Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho đêm nay và ngày mai ngày 10 tháng 4. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc bắt đầu đợt nắng nóng mới sau rét nàng bân. Nhiều chuyến bay Điện Biên bị hủy do thời tiết.
Chụp ảnh độc đáo về nhật thực trăm năm có một. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sau vài ngày tiết trời mát mẻ đến se lạnh.
Toàn miền Bắc sẽ bước vào đợt nắng nóng mới, nhiệt độ lại lên khá cao.
Theo dự báo, thời tiết ở thủ đô Hà Nội sẽ rất nóng ngay vào cuối tuần này.
Đợt không khí lạnh cuối mùa khiến nhiệt độ ở phần lớn các tỉnh miền Bắc giảm trong những ngày qua.
Trời mát vào buổi trưa và chiều, rét lạnh và có mưa phùn vào buổi sáng sớm.
Đây là đợt không khí lạnh cuối cùng của tháng 4 và sẽ tan dần vào chiều đến chiều tối ngày 9 tháng 4.
Từ ngày 10 tháng 4 đến cuối tuần, gần như toàn miền Bắc sẽ có gió đông nam.
Nhiệt độ tăng dần, có những ngày tăng mạnh, có ngày nắng nóng cục bộ.
Từ chiều ngày 10 tháng 4, nhiệt độ ở hầu hết các tỉnh thành.
Bao gồm Hà Nội sẽ lên trên mức 32 ba mươi ba độ C.
Chỉ có một số tỉnh thành ở Đông Bắc Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng vẫn ở mức.

Sang chiều thứ Năm, ngày 11 tháng 4, nền nhiệt toàn miền Bắc tăng khá mạnh.
Thủ đô Hà Nội và các khu vực lân cận lên mức 36 đến 38 độ C.
Khu vực Đông Bắc Bắc Bộ lên 31 ba mươi ba độ C.
Tuy nhiên, trong những ngày này, buổi sáng trời vẫn khá mát mẻ.
Nhiệt độ các nơi đều khoảng 23 đến 24 độ C, nên nhìn chung cả ngày không đến mức nắng nóng khó chịu.
Cuối tuần, thủ đô Hà Nội có mức nhiệt độ đỉnh trong đợt nắng nóng này.
Với nhiệt độ buổi chiều ngày thứ Bảy, Chủ nhật lên đến 39 đến 40 độ C.
Theo dự báo hiện tại, một số khu vực ở miền Bắc có thể có mưa nhỏ rải rác và dông.
Trong những ngày nắng nóng, nhưng khả năng mưa rông là thấp.
Sau đợt nắng nóng có những ngày nắng nóng cao điểm vào cuối tuần này.
Miền Bắc có thể giảm nhiệt, giảm ít trong 1 đến 2 ngày trước khi bước vào đợt nóng diện rộng tiếp theo.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa và mưa rào rải rác.
Nhiệt độ từ 23 đến 27 độ.
Thành phố Vinh, nhiều mây, có mưa và mưa rào rải rác.
Nhiệt độ từ 25 đến 26 độ.
Thành phố Huế có mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Đà Nẵng có mây, không mưa, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh có mây, không mưa, nhiệt độ từ 27 đến 35 độ.
Thưa quý vị, trong 3 ngày từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 4.
Đã có 19 chuyến bay đi đến sân bay Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Phải hủy chuyến do điều kiện thời tiết xấu.
Theo đó, ngày 6 tháng 4 có 5 chuyến bay, ngày 7 tháng 4 có 6 chuyến.
Ngày 8 tháng 4 có 8 chuyến bị hủy.
Nguyên nhân theo Tổng Công ty Quản lý bay Việt Nam.
Là do hiện tượng thời tiết kết hợp ô nhiễm không khí do tro bụi.
Ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động bay tại sân bay Điện Biên Phủ.
Thời gian này, khu vực Thượng Lào đang ở đỉnh điểm mùa khô.
Cư dân khu vực này vẫn có tập quán đốt rừng làm nương rẫy, tro bụi và khói.
Do hoạt động này theo hoàn lưu gió di chuyển về khu vực lòng chảo Điện Biên Phủ.
Khói và mù đọng lại làm tình trạng suy giảm tầm nhìn càng thêm nghiêm trọng.
Hiện tượng thời tiết kết hợp ô nhiễm không khí do tro bụi nêu trên.
Không chỉ ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân thành phố Điện Biên Phủ.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến khai thác các chuyến bay đi đến tại cảng hàng không Điện Biên Phủ.
Tầm nhìn ngang không đạt tiêu chuẩn khai thác tối thiểu.
Cùng với việc nâng cấp cảng hàng không Điện Biên.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã đầu tư hệ thống quan trắc khí tượng tự động hiện đại.
Đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
Được Cục Hàng không Việt Nam cấp giấy phép khai thác và đưa vào hoạt động đồng bộ với đường cất hạ cánh mới.
Hệ thống được trang bị đầy đủ thiết bị đo các thông số khí tượng, đảm bảo cho khai thác bay.
Trung tâm xử lý dữ liệu cùng các đầu cuối hiển thị.
Cung cấp đầy đủ số liệu cho nhân viên khí tượng và kiểm soát viên không lưu khai thác, phục vụ điều hành bay.
Bên cạnh đó, để hạn chế tác động của điều kiện thời tiết đến hoạt động bay.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Hàng không theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết.
Đặc biệt lưu ý hướng và tốc độ gió, đánh giá bổ sung về tình hình ô nhiễm khói bụi từ Thượng Lào.
Về lòng chảo Điện Biên Phủ để kịp thời phát hành các bản tin dự báo chính xác.
Đặc biệt lưu ý quan trắc và dự báo số liệu tầm nhìn ngang.
Đến thời điểm hiện tại, các hạng mục đảm bảo hoạt động bay đã được hoàn thiện.
Và đang làm thủ tục cấp phép để đưa vào khai thác chính thức.
Tổng công ty dự kiến tổ chức khánh thành công trình vào dịp kỷ niệm ngày thành lập Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Tháng 4 năm 1993, 20 tháng 4 năm 2024, hướng tới lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Chuyển sang những thông tin về tình hình thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, sự kiện nhật thực kéo dài nhất vài thập kỷ qua vừa phủ bóng lên phần lớn Bắc và Trung Mỹ.
Tạo nên nhiều khoảnh khắc đặc biệt.
Theo Time and Date, phía Tây Mexico quan sát được nhật thực toàn phần vào ngày 8 tháng 4 theo giờ Mỹ.
Sớm nhất vào lúc 23 h 38 phút 52 giây cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Trong khi đó, phía đông Canada là nơi nhật thực toàn phần kết thúc sau cùng vào lúc 2 giờ 55 phút 35 giây ngày 9 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Dải trung tâm của nhật thực rộng khoảng 185 km, dài 16.000 km, quét qua một số địa phương của Mexico, Mỹ và Canada.
Mỗi nơi nhìn thấy nhật thực toàn phần khoảng trên 8 phút.
Trong khi đó, một vùng rộng lớn hơn, bao trùm gần như toàn bộ Bắc, Trung và cực Bắc của Nam Mỹ, nhìn được nhật thực bán phần.
Tuy vậy, phần lớn người dân ở Bắc Mỹ, trừ Alaska, cũng như Trung Mỹ và vùng cực Bắc của lục địa Nam Mỹ nhìn thấy được nhật thực bán phần.
Nhật thực ngày 8 tháng 4 được người dân Bắc Mỹ trông đợi và gọi là hiện tượng trăm năm có một bởi nó dài hơn thường lệ.
Xảy ra khi mặt trời đạt cực đại.
Kỳ nên trông huyền ảo hơn, chưa kể kỳ vọng thấy sao chổi quỷ hiện ra cùng lúc.
Tuy nhiên, dường như các nhà quan sát đã không ghi nhận được sao chổi quỷ nổ tung trong nhật thực như mong đợi.
Rất tiếc, người quan sát từ mọi nơi ở Việt Nam cũng như toàn bộ các khu vực khác ngoài châu Mỹ không thể quan sát được nhật thực toàn phần đặc biệt này.
Tuy vậy, chúng ta hãy còn có cú bùng nổ của sao chổi quỷ để chờ đợi.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rải rác, riêng khu Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rải rác, riêng khu Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, có nơi dưới.

phía đông bắc bộ nhiều mây có mây rải rác riêng khu tây bắc có mây có nơi dưới hai mươi một độ
nhiệt độ cao nhất hai mươi năm đến hai mươi năm độ có nơi trên ba mươi năm độ riêng khu tây bắc có mây có nơi dưới hai mươi năm độ

Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, có nơi trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ, vùng núi có nơi dưới 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, từ chiều và đêm có mưa rải rác.
Phía Nam có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 26 đến 29 độ.
Phía Nam 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng.
Phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Đông Nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, phía Bắc có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 34 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, ngày.